Phút đầu tiên. Khi mà.
mẹ con ra ngoài cổng đón bố rồi ạ
Có đứng nghe một lúc để xem chị có dừng cái thái độ của chị có dừng.
Chị ấy hoàn toàn không dừng.
Bản thân em là một người mà.
Thì em không thể chấp nhận được cái tình huống đấy. À, thực ra thì em định nói nhiều hơn, nhưng mà em nghĩ là.

Đi thôi bởi vì chị ấy có vẻ như rất.
thế con đứng chờ mẹ con một tý nhé
Nữa. Làm những cái.
Hành động như thế nó rất là vô văn hóa. Em nghĩ là.
Cần một bộ phận cần phải xem lại cái cách suy.
Sử của mình. Thực ra là chắc là không nhiều bộ phận như thế nhưng mà vẫn đâu đó có.
Tồn tại đấy ạ. Phân biệt.

Những cái người lao động, kể cả họ có lao động.
Chân tay quét rác hay là nhặt ve chai hay là.
Những cái người mà họ đi xin những cái bìa hay đi nhặt thùng rác thì em thấy tất cả là đều.

Chứng kiến người phụ nữ nhặt phế liệu bị xúc phạm, có người nhẹ.
nầy có chai nước học uả không cô

Đã quyết định thay đổi tính.
Huống, diễn viên Bích Diệp sẽ hóa trang để trở thành hai dáng vẻ đối lập, khi là bé gái sạch sẽ ăn mặc xinh xắn, khi lại là một cô bé.
Nghèo rách rưới. Trong hai dáng.
Vẻ khác nhau khi đề nghị người.
Lạ giúp đỡ, liệu.
Cô bé có bị.
ừ bảy tuổi
Xử khác biệt. Cô ơi, cô ơi, mua hộ cho con một que kem ạ. Cô chú mua hộ con kem với. Ban đầu.
Đề nghị của cô bé.
Khiến ai nấy đều bất ngờ.
Mẹ con ra ngoài cổng đón bố rồi ạ. Con có tiền không? Ừ. Con ăn cái nào? Ăn sô cô la nhá. Vâng ạ. Chị ơi, cho em một cái kem sô cô la mấy. Ờ, thế con đứng đây chờ mẹ con một tí nhá. Nhá. Thế chờ tí mẹ lại. Nhá. Nhá. Con đứng chờ mẹ con một tí nhá. Có được không? Hay con muốn?
Muốn ăn kem. Ừ, thế cho bán cho cháu một cái. Con xin cô ạ. Con xin chú ạ. Con xin chú ạ. Con đứng ở đây chờ mẹ con nhé. Đa.
Phần mọi người đều băn khoăn bởi.
con có uống nước lọc không
Đề nghị của cô bé. Cô ơi.
Con khát nước, cô mua cho.
Con một chai nước được không cô?
Trong tình huống đi nhờ sự giúp đỡ.
Của mọi người. Nhưng lần này.
Bích Diệp lại trong dáng vẻ.
Cô bé nghèo. Từ sáng rồi con không được ăn cái gì cả. Với dáng vẻ lấm lem, phải chăng sẽ không ai
Quan tâm đến cô bé.
cho em một chút nhé
Đối xử như nhau, không phân biệt giàu nghèo, sang hèn.
Không ngại cho đi trong khả năng của mình.
Đó là tất cả những gì mà hôm nay camera của chương trình đã thu lại được.
Tuy chỉ là những chia sẻ nhỏ nhặt.
Nhưng cũng đủ để thấy được lòng nhân ái vẫn luôn tồn tại trong chúng ta.
Xin cảm ơn sự chia sẻ của mọi người.
Phân biệt giàu nghèo.
Điều đó hiển nhiên vẫn luôn tồn tại trong cuộc sống.
Tuy nhiên chỉ xuất hiện ở những con người thiển cận.
Thiếu văn hóa.
Cứ sống và lao động chân chính thì đều xứng đáng được tôn trọng như nhau.
Không phân biệt sang hèn.
Hãy trở thành những người tốt hiểu biết với những hành động đẹp.
Và lên tiếng với những hành vi kỳ thị.
Đánh giá hay phân biệt giàu nghèo.
Vì một xã hội văn minh và nhân ái.